Ubnd tỉnh Hòa Bình tổ chức họp báo về công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Và trả lời những vấn đề liên quan đến ngành giáo dục tỉnh Hòa Bình đang được dư luận quan tâm trong thời gian qua.
Năm nay, tỉnh Hòa Bình có 8.993 thí sinh tham gia dự thi, trong đó có 7.679 thí sinh trung học phổ thông.
Thí sinh giáo dục thường xuyên và 299 thí sinh tự do.
Tỉnh đã bố trí 393 phòng thi tại 37 điểm thi với 1.176 cán bộ giáo viên tham gia ban coi thi.
Trong đó có 507 cán bộ coi thi của 4 trường đại học, học viện.
Quan điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình là sẽ xử lý nghiêm các khuyết điểm, vi phạm của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Cho dù ở bất cứ cương vị nào có liên quan đến vụ nâng điểm thi năm.
2018. Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh chỉ đạo và thực hiện.
Kỳ thi năm nay là an toàn, nghiêm túc, công bằng, đúng quy chế, đảm bảo kết quả thi phản ánh đúng chất lượng dạy và học. Kiên quyết.
Không để xảy ra sai phạm, xử lý nghiêm các sai phạm, các tập thể cá nhân để xảy ra sai phạm trong kỳ thi năm 2000.
Kỳ thi năm nay, tỉnh Hòa Bình có 61,8% học sinh chỉ dùng kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
tăng ba năm so với năm hai nghìn mười tám
kỳ thi năm nay tỉnh hòa bình có sáu mươi một tám học sinh chỉ dùng kết quả thi trung học phổ thông quốc gia để xét tốt nghiệp trung học phổ thông